Hiện báo cáo nghiên cứu khả thi dự án sân bay Long Thành đã hoàn thành đúng tiến độ để báo cáo chính phủ.
Trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp tháng 10 tới.
Thông tin này vừa được đưa ra bởi Tổng Công ty Cảng Hàng không Việt Nam.
Cụ thể, công tác khảo sát và lập báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đã vượt tiến độ hơn một tháng.
So với hợp đồng Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ký kết với liên danh tư vấn Nhật Pháp Việt.
Về dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương triển khai dự án xây dựng hai khu tái định cư hoàn chỉnh.
Theo đó, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành là một trong những dự án quan trọng cấp quốc gia.
Cảng này được quy hoạch đạt cấp 4F theo phân cấp của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế.
Với quy mô công suất sau khi hoàn thành toàn bộ ba giai đoạn là 100 triệu hành khách một năm và 5 triệu tấn hàng hóa một năm.
Trước mắt, giai đoạn 1 của dự án sẽ đầu tư xây dựng một đường cất hạ cánh.
Một nhà ga hành khách cùng các hạng mục phụ trợ đồng bộ với công suất 25 triệu hành khách một năm.
1,2 triệu tấn hàng hóa một năm, hoàn thành và đưa vào khai thác chậm nhất năm 2025.